Ban quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh vừa kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố chấp thuận phương án điều chỉnh thời gian triển khai thi công dự án Metro Bến Thành Tham Lương đến ngày 13 tháng 12 năm 2020.
Lý do xin lùi thời gian xây dựng là đợi chính phủ trình xin ý kiến Quốc hội về việc điều chỉnh tổng mức đầu tư dự án lên 2,134 tỷ đô la Mỹ, tương đương 47.891,28 tỷ đồng.
Tăng gần gấp đôi so với dự toán năm 2010. Và nếu dự án điều chỉnh được thông qua, đầu năm 2019, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mới phê duyệt điều chỉnh dự án.
Ngoài ra, tính đến thời điểm hiện nay, công tác giải phóng mặt bằng của dự án rất chậm, làm phát sinh chi phí và ảnh hưởng đến tiến độ dự án.
Để Ủy ban nhân dân các quận có thể triển khai công tác bồi thường, đảm bảo yêu cầu về tiến độ bàn giao mặt bằng.
Ban quản lý đường sắt đô thị kiến nghị Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xem xét chỉ đạo các đơn vị.
Liên quan khẩn trương triển khai các bước tiếp theo.